Sáng nay 21 tháng 12, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã về thăm, tặng quà cho người dân vùng lũ tỉnh Phú Yên và chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Trong hai đợt lũ lớn vừa qua, toàn tỉnh Phú Yên có 9 người chết, 6 người bị thương, một người mất tích, hàng nghìn nhà dân bị ngập, phải di rời người và tài sản, tổng thiệt hại gần 500 tỷ đồng.
Tại vùng rốn lũ huyện Tuy An, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã chia sẻ mất mát, thiệt hại khó khăn của người dân trong và sau lũ, kêu gọi mọi người, mọi nhà cùng thương yêu, đoàn kết, giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn để họ sớm ổn định cuộc sống, sản xuất và chỉ đạo công tác khắc phục thiệt hại.
Chiều cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác về thăm và làm việc tại tỉnh Khánh Hòa.